Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi gặp mặt đoàn kiều bào Việt Nam tiêu biểu về nước đón Tết theo chương trình Xuân quê hương 2000.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng bày tỏ mong muốn bà con Việt kiều luôn yêu thương, đùm bọc, giúp đỡ lẫn nhau, cùng nhau gìn giữ, phát huy nét văn hóa Việt.
Tại buổi tiếp, đại diện các Việt kiều đã bày tỏ vui mừng về những thành tựu to lớn của đất nước trong năm 2017 và ấn tượng trước tinh thần quyết tâm cùng nỗ lực cao độ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và tập thể chính phủ.
Nhờ đó, đất nước ngày càng phát triển toàn diện, vị thế quốc gia ngày càng được nâng cao.
Kết quả phát triển kinh tế của đất nước trong năm qua cũng là niềm vinh dự và là nguồn động viên, cổ vũ to lớn để bà con kiều bào yên tâm đầu tư, phát triển kinh tế, làm giàu cho gia đình.
Cũng như đóng góp nhiều hơn cho quê hương đất nước và quốc gia sở tại.
Thuận lợi hơn nữa. Làm sao chúng ta có nguồn nhân lực, nguồn nhân lực trí tuệ Việt Nam, đi đâu người ta ca ngợi người trí tuệ Việt Nam.
Thì trí tuệ người Việt Nam ở trong nước có phát triển được mạnh mẽ không? Có ứng được tình hình nhu cầu của công nghiệp 4.0 không?
Tất cả điều đó chúng ta có thể làm được.
Nếu chúng ta thương yêu, đoàn kết, hỗ trợ nhau, có chính sách tốt.
Thủ tướng nêu rõ, đất nước cần những kinh nghiệm về khởi nghiệp, tri thức về khoa học kỹ thuật, những kinh nghiệm sản xuất kinh doanh cũng như nguồn lực của bà con Việt kiều trong điều kiện kinh tế thị trường.
Thủ tướng khẳng định, nhà nước sẽ không ngừng hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật, tạo điều kiện hơn nữa cho bà con yên tâm đầu tư về nước, phát triển sản xuất kinh doanh.
Để đạt được mục tiêu đó, Thủ tướng nhấn mạnh chỉ có thể thành công bằng ý chí, quyết tâm của toàn dân tộc trên cơ sở tiềm năng, thế mạnh to lớn của đất nước và trí tuệ Việt Nam.